Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, khối không khí mát vẫn duy trì ở khu vực phía Bắc.
Lúc này ở các tỉnh miền Bắc trời đang có mây nhiều.
Cùng với đó là tình trạng sương mù và sương mù nhẹ cũng xuất hiện.
Nền nhiệt ngoài trời ở miền Bắc có một chút khác biệt.
Ở vùng núi Trung Du, nhiệt độ đang giao động từ 23 đến 24 độ.
Khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội nhiệt độ giao động trong khoảng 25 độ.
Trong ngày hôm nay, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời sẽ có nắng về trưa và chiều.
Nhưng cường độ nắng không mạnh. Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực này giao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ, chỉ cục bộ có nơi cao hơn.
Còn với khu vực phía Tây Bắc Bộ, trời nắng từ sáng, nóng 35 ba mươi bảy độ.
Xuất hiện ở khu vực Điện Biên, Sơn La cũng như Hòa Bình.
Chiều tối và đêm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Có khả năng xuất hiện mưa rào và rông trở lại.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nên người dân cần chú ý đề phòng.
Xuất hiện của khối khí mát ở phía Bắc cũng làm cho nắng nóng ở miền Trung.
Trong ngày hôm nay thu hẹp và cũng bớt gắt hơn hẳn so với những ngày trước.
Dự báo vùng nắng nóng trong ngày hôm nay sẽ xảy ra từ khu vực Nam Nghệ An.
Trở vào cho đến Phú Yên với ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày.
Duy trì từ 36 đến 38 độ.
Riêng khu vực từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có nơi nhiệt độ cao trên 39 độ.
Còn đối với khu vực Thanh Hóa, Khánh Hòa, Ninh Thuận cũng như Bình Thuận.
Nhiệt độ giao động trong khoảng 33 ba mươi năm độ, trời chỉ nóng cục bộ.
Nắng nhiều và nóng vẫn là thời tiết chủ đạo trong cả ngày hôm nay.
Ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên.
Dự báo mức nhiệt trưa vào chiều nay ở cả hai khu vực này sẽ phổ biến.
Từ 35 cho đến 37 độ, có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gai gắt trên 37 độ.
Ban ngày trời nắng nóng đến khoảng sau 14 giờ chiều.
Một số ổ mây sẽ mọc lên và chút mưa xuống.
Lưu ý thời điểm này cũng là giao mùa các tỉnh thành phía Nam.
Nên nguy cơ về lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh đi kèm trong cơn rông là rất cao.
Vì thế người dân ở phía Nam cũng cần hết sức chú ý.
Trên biển, dự báo trong ngày hôm nay khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng như toàn bộ khu vực Bắc và giữa Biển Đông sẽ thịnh hành gió Nam đến Tây Nam.
Cường độ trung bình ở mức cấp 4, cấp 5.
Trong khi đó, khu vực Nam Biển Đông và huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông nam thổi yếu dưới cấp ba.
Thời tiết trên toàn bộ Biển Đông đều ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.